Để chủ động đối phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện số 21 chỉ đạo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố, các bộ ngành cần theo dõi kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Thông báo cho các tàu thuyền, chủ phương tiện biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Thường xuyên theo dõi diễn biến của áp thấp nhiệt đới trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Quản lý việc ra khơi của tàu thuyền, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu xảy ra.
Đồng thời duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu.